Ngoại trưởng đương nhiệm Toshimitsu Motegi. Giới phân tích nhận định, lãnh đạo mới ở Nhật Bản sẽ phải đối mặt với không ít khó khăn khi phải xử lý rất nhiều vấn đề như khống chế dịch bệnh COVID-19, vực dậy nền kinh tế đang suy thoái, giải quyết vấn đề già hóa dân số cũng như hàng loạt vấn đề đối ngoại khác.
Trong mùa đông. Trước các nguy cơ này, giới chức nhiều nước châu Âu đã tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Tại Tây Ban Nha, học sinh từ 6 tuổi trở lên khi quay trở lại trường học trong năm học tới sẽ buộc phải đeo khẩu trang.
Bảy vùng của nước này cũng đã chuẩn bị kỹ kế hoạch mở cửa trở lại trường học.
Sĩ số các lớp sẽ giảm, học sinh giữ khoảng cách 1,5 mét.
Trong khi đó, đầu tháng 9 tới, hơn 12 triệu học sinh của Pháp cũng sẽ quay trở lại trường.
Nếu như một số quy định phòng ngừa lây lan virus có thể được linh động để có thể đón tiếp toàn bộ học sinh.
Thì việc đeo khẩu trang còn được quy định chặt chẽ hơn.
So với các quy định mà chúng tôi dự kiến triển khai hồi đầu tháng 7.
Chúng tôi đã bổ sung thêm quy định mang khẩu trang có hệ thống đối với tất cả các học sinh kể từ cấp trung học cơ sở.
Không chỉ trong trường hợp không thể giữ khoảng cách, khẩu trang đối với học sinh sẽ như một dụng cụ học tập, giống như hộp bút, quyển sách vậy.
Trong khi đó tại Anh, ở những điểm nóng dịch bệnh.
Học sinh và giáo viên sẽ buộc phải đeo khẩu trang ở các khu vực chung, còn trong lớp học sẽ là tự nguyện.
Với các khu vực khác, hiệu trưởng các trường cũng được khuyến nghị yêu cầu mọi người đeo khẩu trang khi đến trường.
Tỷ lệ cận thị trong học sinh trung học và tiểu học ở Trung Quốc đã tăng mạnh sau hơn nửa năm phải học tập ở nhà do tác động từ đại dịch COVID-19.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Bộ Giáo dục Trung Quốc đã tiến hành điều tra về tình hình cận thị của học sinh các cấp.
Sau hơn nửa năm học trực tuyến vì đại dịch COVID-19. Theo đó, tỷ lệ học sinh bị cận đã tăng 11,7% trong vòng nửa năm.
Trong đó trẻ tiểu học là 15,2%, học sinh trung học cơ sở là 8,2% và học sinh trung học phổ thông là 3,8%.
Kết quả điều tra khẳng định việc cận thị của học sinh có liên quan đến nhiều yếu tố, gồm thời gian học trực tuyến.
Thời gian chơi trò chơi trên các thiết bị điện tử, rèn luyện thể chất ngoài trời, môi trường chiếu sáng và độ cao của bàn học.
Trong đó thời gian học trực tuyến dài hay ngắn quyết định tỷ lệ cận khác nhau.
Chadwick Boseman, ngôi sao của bộ phim siêu anh hùng nổi tiếng Black Panther, Báo Đen, đã qua đời ở tuổi 43 vì bệnh ung thư ruột kết.
Boseman đã không tiết lộ tình trạng bệnh tật của mình kể từ khi phát hiện bệnh vào năm 2016 và tiếp tục tham gia các bộ phim lớn của Hollywood.
Chỉ đến khi anh qua đời tại nhà riêng, bên vợ và gia đình thì nguyên nhân này mới được tiết lộ.
Boseman đã trở thành siêu anh hùng.
Da màu đầu tiên có phim riêng trong loạt phim của vũ trụ điện ảnh Marvel với bom tấn Black Panther với bối cảnh vương quốc Wakanda ra mắt năm 2000.
Một chú cừu Texel vừa phá kỷ lục thế giới sau khi được bán với mức giá 367.500 bảng Anh, tương đương với khoảng 11 tỷ đồng, trong một cuộc đấu giá ở Scotland.
Chú cừu 6 tháng tuổi đắt giá nhất thế giới này có tên là Double Diamond, được lai tạo bởi nhà lai tạo nổi tiếng Charlie Bowden đến từ Stockport.
Theo Hiệp hội Cứu Texel của Anh.
Giống cừu này thường được bán với mức giá trung bình ít nhất là 5 con số.
Chúng hiện rất phổ biến ở Anh vì chịu được cái giá lạnh khắc nghiệt của mùa đông Scotland.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động ngày hôm nay.